Việc khống chế các chùm lây không để dịch bùng lên là rất quan trọng, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng nói.